Tại Hà Nội, Hội đồng Anh tại Việt Nam phối hợp với Viện Phim Việt Nam tổ chức hội thảo.
Phim như một di sản văn hóa.
Hội thảo Phim như một di sản văn hóa tập hợp các cá nhân thực hành phim từ hai khu vực nhà nước và tư nhân.
Hội thảo thảo luận và trình bày về tương lai của lưu trữ, tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam và các tổ chức quốc tế.
Các tham luận được chú ý tại hội thảo như tầm quan trọng của di sản điện ảnh Việt Nam.
Thực trạng lưu trữ phim tại Việt Nam, hợp tác về lưu trữ phim giữa các tổ chức Việt Nam và quốc tế.
Hội thảo hướng đến mục tiêu quảng bá giá trị văn hóa và xã hội của lưu trữ phim và các tư liệu lưu trữ.
Đồng thời chia sẻ kinh nghiệm về các cách thức làm việc qua các góc nhìn của người sáng tạo cũng như quản lý.